Thưa quý vị, Quỹ tiền tệ quốc tế gợi ý các quốc gia nên học tập lộ trình kiểm soát dịch COVID-19 của Việt Nam.
Lễ hội mua sắm đỏ Vincom 2020 với ưu đãi lên tới 100%.
Đáng chú ý, trung bình mỗi ngày đều có cây xăng bị phát hiện gian lận, vi phạm.
Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam không thể kiểm soát. Sau đây là nội dung chi tiết.
Cuộc khảo sát của Kitco cho thấy hơn 70% chuyên gia dự báo vàng sẽ tiếp tục tăng giá cao.
Nhất là trước làn sóng bán tháo vàng của người dân Trung Quốc và Ấn Độ.
Các chuyên gia dự báo giá vàng có thể tăng đến 55 triệu đồng một lượng.
Trên thế giới, giá vàng giao ngay hiện đã tăng đến 1.787 đô la Mỹ một ao.
Giá vàng giao ngay tháng 9 đã vượt mốc 1.800 usd một ounce.
Tại thị trường trong nước, sau nhiều ngày giữ giá trên 49 triệu đồng một lượng.
Giá vàng đã vượt mốc 50 triệu đồng một lượng nhưng lượng người mua không nhiều, chủ yếu chỉ quan sát.
Tiên phong hưởng ứng tháng khuyến mại quốc gia Việt Nam Grand Sale 2020 do Bộ Công Thương phát động.
Hệ thống trung tâm thương mại Vincom tung ra chương trình.
Lễ hội mua sắm đỏ Vincom 2020 với 9 ngày vàng ngập tràn ưu đãi lên tới 100% cùng hàng ngàn quà tặng giá trị.
Lễ hội mua sắm đỏ Vincom 2020 sẽ kéo dài trong suốt 9 ngày với sự đồng hành của hàng trăm thương hiệu hàng đầu trong nước và quốc tế.
Đây cũng là chương trình siêu ưu đãi lần đầu tiên trên thị trường với mức ưu đãi tối đa lên tới 100% trong tháng 7.
Hàng loạt các thương hiệu thời trang được yêu thích như Tommy Hilfiger, Lacoste đều tham gia vào lễ hội mua sắm với mức giảm giá kịch trần.
Để kịp thời hạn chế sai sót trong ghi chỉ số tiền điện và hóa đơn lặp lại nhiều lần.
EVN bổ sung quy định việc lập các ngưỡng kiểm soát trong quy trình xác nhận số liệu, lập hóa đơn tiền điện.
EVN bổ sung thêm hai bước trong quy trình ghi chỉ số và lập hóa đơn tiền điện.
Khi sản lượng tăng quá cao, vượt ngưỡng được thiết lập, ngành điện sẽ không cho xác nhận chỉ số để tính hóa đơn và không cho xác nhận kết quả tính để lập hóa đơn.
Cảnh báo tự động sẽ gửi danh sách các khách hàng tăng giảm bất thường theo các ngưỡng thiết lập.
Việt Nam đang được Hàn Quốc, Nhật Bản, Thái Lan, Úc và giờ là tới EU hối thúc nối lại các chuyến bay.
Điều này sẽ mở đường cho việc mở rộng dần thương mại và du lịch.
Hiện tại Việt Nam chỉ cho phép người nước ngoài rời khỏi đất nước và máy bay thương mại để đón khách trở về châu Âu.
Các chuyến bay từ châu Âu đến Việt Nam có thể phải đến năm 2021 mới được cấp phép trở lại.
Do đó, châu Âu kêu gọi Việt Nam mở lại các chuyến bay quốc tế khi EVFTA được thực thi.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF mới đây đưa ra thông cáo đánh giá cao thành công của Việt Nam trong việc kiểm soát đại dịch COVID-19.
Việt Nam là một trong những quốc gia đầu tiên dỡ bỏ hầu như toàn bộ các biện pháp kiểm soát dịch trong nước.
IMF cũng gợi ý cho các nước đang phát triển học tập lộ trình ngăn chặn dịch của Việt Nam.
IMF đánh giá sự đồng thuận của người dân là yếu tố then chốt để Việt Nam thành công.
Dự báo cầu trong nước và bên ngoài yếu hơn sẽ làm tăng trưởng kinh tế chậm lại từ mức gần 7% trong những năm gần đây.
Xuống mức 2,7 trong năm 2020.
Tuy nhiên, tác động đến kinh tế được dự kiến sẽ nhẹ hơn so với hầu hết các nước trong khu vực.
Kinh tế Việt Nam phục hồi một phần nhờ các hoạt động kinh tế trong nước.
Trước tình trạng cuộc gọi rác có chiều hướng ngày càng gia tăng, để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Cục Viễn thông đã ban hành công văn số 2568 về việc thực hiện ngăn chặn cuộc gọi rác.
Cục Viễn thông cùng các doanh nghiệp thống nhất 5 tiêu chí để xác định cuộc gọi rác, bao gồm tần suất thực hiện cuộc gọi.
Tỷ lệ cuộc gọi có thời gian liên lạc ngắn, tỷ lệ cuộc gọi có thời gian giữa các cuộc gọi ngắn.
Tỷ lệ gọi đi cho các thuê bao không có mối quan hệ, đặc điểm hành vi sử dụng.
Thuê bao phát tán cuộc gọi rác sẽ bị nhà mạng cắt.
Nhiều người không quan tâm về việc bảo mật và quyền riêng tư trên điện thoại.
Với tâm lý chung là mình không phải người nổi tiếng hay người có chức vụ cao.
Tuy nhiên, đích ngắm của các hacker lại chính là đa số người bình thường do dễ lấy thông tin hơn.
Với mục đích lừa đảo để lấy tiền và bán thông tin.
Sau khi bị phát hiện, TikTok đã sớm dừng việc đọc lén dữ liệu trên iOS.
Nhưng Zalo, Facebook, FaceApp thì không.
Các phần mềm lấy trộm thông tin người dùng đòi hỏi rất nhiều quyền vào điện thoại.
Do đó, nên tránh sao chép các dữ liệu nhạy cảm như mật khẩu hoặc tên tài khoản.
Trên cả iOS và Android để tránh bị rò rỉ đáng tiếc.
Theo Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương, từ năm 2019 đến nay,
Lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra hơn 1.800 vụ việc liên quan đến gian lận.
Vi phạm kinh doanh xăng dầu trung bình.
Mỗi ngày có 1,5 vụ bị xử lý.
Các cây xăng vi phạm chủ yếu ở ba lĩnh vực bao gồm chấp hành và duy trì.
Các quy định về điều kiện kinh doanh, các quy định về hệ thống phân phối.
Hóa đơn chứng từ nguồn gốc hàng hóa và đánh giá chất lượng theo quy chuẩn kỹ thuật tương ứng.
Tuy nhiên, Petrolimex cho rằng sự gia tăng các đầu mối phân phối xăng dầu.
Khiến tập đoàn không thể kiểm soát, các đối tượng vi phạm ngày càng tinh vi.
Tránh né sự kiểm soát của lực lượng chức năng. Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân sẽ đem đến những thông tin kinh tế.